Nghiệm chậm, không theo kịp tốc độ lây lan của dịch bệnh, không đạt được mục tiêu xét nghiệm nhanh, bứt tốc để nhận diện F, có giải pháp ngăn chặn lây lan. Thích ứng an toàn, linh hoạt và cơ động trong ứng phó.
Sự cơ động trong triển khai chủ trương các giải pháp ở mọi lĩnh vực liên quan đến phòng chống dịch.
Có ý nghĩa quan trọng quyết định hiệu quả chống dịch thực tiễn.
Tại tp hcm, khi dịch bùng phát với sự nguy hiểm của biến chủng Delta.
Với việc điều động các lực lượng chi viện cho các mặt trận chăm sóc y tế, chăm lo an sinh.
Gìn giữ trật tự, tình hình đã dần được kiểm soát.
Về công tác điều trị, sự chuyển hướng quan trọng từ đưa tất cả F tới cơ sở y tế đến theo dõi.
Điều trị f không chịu chứng.
Triệu chứng nhẹ tại nhà kết hợp cấp phát gói thuốc điều trị đã góp phần giảm tải tại các cơ sở y tế.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức.
Thành phố đã chuyển hướng tập trung cao cho công tác điều trị ở tuyến cơ sở.
Kịp thời điều trị các trường hợp f mới phát hiện, tổ chức kết hợp việc xét nghiệm nhanh và phát thuốc cho f.
Tư vấn tâm lý và hướng dẫn cách tự chăm sóc.
Theo ông Đức, với sự cơ động linh hoạt trong khi chuyển hướng trong điều trị như trên.
Đã giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong, giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung và các bệnh viện giả chiến.
Đồng thời giúp giảm bớt sang chấn tâm lý cho người bệnh, góp phần nhanh chóng phục hồi.
Để thực hiện sự chuyển hướng trên, thành phố đã vận dụng chủ trương thành lập trạm y tế lưu động.
Chỉ tiêu đề ra là 400 trạm.
Thực tế đã thành lập 531 trạm.
Đồng thời tăng cường công tác tư vấn theo dõi f tại nhà từ xa qua tổng đài một nghìn.
Các tổ chức y tế lưu động tăng cường hiệu quả của trung tâm cấp cứu 115 thành phố.
Tương tự, khi cơ động và linh hoạt trong tổ chức hoạt động xét nghiệm cùng với sự chi viện từ lực lượng y tế trung ương.
Các tỉnh thành, các trường y khoa, việc tổ chức lấy mẫu đã có đủ điều kiện về nhân lực để chuyển hướng.
Từ xét nghiệm tập trung sang lấy mẫu tại nhà và hướng dẫn người dân tự lấy mẫu.
Tp hcm đã huy động 1.533 đội lấy mẫu với khoảng 13.800 người, gồm 383 đội cơ hữu tại địa phương.
một một trăm năm mươi đội thuộc lực lượng tình nguyện
Việc triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố đã đạt được mục tiêu đề ra.
Đồng thời đã triển khai cho người dân tự làm xét nghiệm với sự hướng dẫn, giám sát của nhân viên y tế.
Hiện nay, đa số người dân có thể tự lấy mẫu xét nghiệm test nhanh.
Tại tp hcm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9.
Qua các đợt xét nghiệm trên toàn địa bàn, tỷ lệ dương tính giảm từ 3,6 đợt 1 xuống 1,1 đợt 6.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9, tỷ lệ dương tính giảm từ 8% xuống còn một.
Việc xét nghiệm rộng, nhanh đã góp phần đẩy nhanh tiến độ trong nhận diện f, bóc tách f.
Kiểm soát và mở rộng vùng xanh, xanh hóa vùng vàng và vàng hóa vùng đỏ.
Từ đó, sau kiểm soát tình hình và mở rộng vùng xanh.
Sẽ có thêm nhân lực, nguồn lực từ vùng xanh mở rộng sang hỗ trợ vùng vàng.
Giảm bớt phụ thuộc vào sự chi viện từ bên ngoài.
Đặc biệt, nhờ triển khai linh hoạt thần tốc công tác xét nghiệm.
Tp hcm đã vẽ lại được bản đồ covid mười chín đến từng ấp khu phố.
Tương tự, công tác chăm lo an sinh hay cung ứng hàng hóa thông qua việc tổ chức lực lượng đi chợ hộ.
Với tần suất một lần một tuần, cung cấp thực phẩm tận nhà, mục tiêu.
Ai ở đâu ở yên đó đã đạt được.
Trong giai đoạn thực hiện tăng cường giãn cách, thành phố đã mở rộng cho phép một số đối tượng.
Là nhân viên của mạng lưới cung ứng hàng hóa cùng đội ngũ shipper được hoạt động.
Để hỗ trợ cho lực lượng tại địa phương.
Nhờ vậy, đã giải quyết được nhiều vướng mắt trong cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân.
Hiện nay, với diễn biến phức tạp của biến chủng Delta với tốc độ lây lan nhanh hơn.
Việc áp dụng những kinh nghiệm trong những bài học chống dịch đi trước là vô cùng quan trọng.
Để mỗi địa phương có đủ bình tĩnh.
Tỉnh táo để ứng phó với bất cứ trường hợp nào có thể xảy ra.
Đây là điều nhất thiết phải có khi trở lại trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong thời gian sớm nhất.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.